Sở Công Thương tỉnh Bình Phước ngày hôm nay cho biết là đoàn kiểm tra liên ngành của tỉnh đã tiến hành kiểm tra.
Lập biên bản xử lý 9 cửa hàng Bách Hóa Xanh với các hành vi kinh doanh hàng hết hạn sử dụng, không niêm yết giá.
Qua kiểm tra 24 cửa hàng Bách Hóa Xanh trên địa bàn tỉnh Bình Phước, lực lượng chức năng đã xử lý vi phạm hành chính.
Đối với 9 cửa hàng Bách Hóa Xanh với các hành vi kinh doanh hàng hết hạn sử dụng không niêm yết giá.
Bên cạnh đó, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Phước đã tiến hành kiểm tra 9 vụ, xử lý 6 vụ vi phạm.
Với các hành vi không niêm yết giá, bán giá cao hơn so với giá niêm yết và kinh doanh hàng hóa quá hạn sử dụng.